Liên tục uống nước, mồ hôi có mùi khai, quầng thâm trên mắt rất rõ, da nhăn nheo, nhiều mụn trứng cá, lở loét trên cơ thể.
Cũng theo các bác sĩ, người thân bạn bè có thể phát hiện và ngăn ngừa được hành vi ngáo đá nếu biết chú ý các dấu hiệu trên.
Các chuyên gia khuyến cáo ngay từ bây giờ, gia đình người thân phải nhận biết được các dấu hiệu của người sử dụng ma túy đá.
Để phát hiện và ngăn chặn ngay từ ban đầu là quan trọng nhất, bởi khi đã đến trạng thái ngáo đá, lúc đó đã quá muộn.
Thưa quý vị, việc sử dụng các chiêu trò tung tin đồn thất thiệt như là sắp thành lập đơn vị hành chính mới.
Sắp có nhiều dự án triển khai, làm giả giấy tờ chữ ký của Chủ tịch UBND tỉnh.
Khiến cho giá đất nền tại một số quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam tăng đột biến.
Thậm chí là lô đất ngay sát bụi tre bờ ruộng ở vùng quê nông thôn tại Đà Nẵng cũng được hét giá lên đến hàng tỷ đồng.
Giá đất tăng nhanh chóng như vậy là do nhu cầu thực tế hay chỉ là do.
Cò thổi giá. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của phóng viên chúng tôi.
Gần một tháng nay, tại vùng quê như thôn Nam Sơn, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trở nên tấp nập, người bán kẻ mua lui tới nhộn nhịp cả ngày lẫn đêm.
Lô đất 200 m² nằm ngay sát bụi tre như thế này cũng được hô bán với giá cao ngất ngưởng trên 1,7 tỷ đồng.
Mỗi ngày là còn vừa chục người đó đây, xe con xe đồ, bắt cò hô lên trước mà nhà chú đây.
Là bây giờ trước đây chủ nhỏ đưa ra tỷ rưỡi, bằng lại tỷ bả đó, mua tỷ rưỡi rồi trừ cười khóc mua tỷ bả nào.
Qua Tết này thì ở đây rất đông, người ta là đây ghê lắm.
Nhưng mà họ tới đây họ hô lên cái tỷ mấy, tỷ tư, tỷ rưỡi được không?
Nhưng mà cũng không biết được là ngay là cò là hô đó thôi.
Còn đất thì hồi xưa trừ là cái đất hồi xưa là bón đó thôi, còn đất mới trừ là không có bón hết.
Theo phản ánh của người dân, giá đất tại đây biến động theo từng ngày, từng giờ.
Cứ 100 mét vuông đất có đất thổi lên từ 800 đến 1 tỷ đồng.
Thấy được giá, nhiều người đã lấp cả ao, san đất ruộng để bán.
Thậm chí nhiều học sinh cấp 2, cấp 3 ở vùng thôn quê này cũng sao nhãng việc học để hành nghề cò đất.
Từ lớn tới nhỏ là đều đi cò đất hết, mà có nhiều người thấy là đôn lồm con men việc lồm ngâu rồi cũng.
Cũng bỏ đi cò đất rồi có số học sinh thì tôi đi học như đẹp trường hợp như con tôi này là học lớp 12.
Nhưng mà có đứa thì xuống trường hụt là cô.
Kêu ngủ lên ngủ xuống mà về thực chất rồi tôi thấy núi là mất.
Mấy đứa nó đi cò đất rồi đó chứ, rồi cò đất rồi về nhà cái rồi cho mẹ nhiều khi cũng không biết.
Đi cò đất nữa luôn đó.
Đừng có lên trường có ngủ gà ngủ gật.
Còn số thì nghe kêu đôn đi thào rồi cũng bỏ đi cò đất.
Chiêu thức được các cò sử dụng để đẩy giá đất lên cao là tung tin trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Sắp được triển khai dự án trường đua ngựa và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sắp thành lập quận mới.
Tách từ huyện Hòa Vang có tên là Hiếu Đức.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản số 614 và 335.
Nhằm bác bỏ thông tin nói trên, cũng như cảnh báo người dân về việc sốt đất ảo tại 11 xã.
Trong đó, công tác phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn cần được siết chặt.
Cái ý đồ của đối tượng cò đất với lại cái đối tượng mà làm cho cái giá đất sốt lên, thật ra đó là cái ảo thôi.
Chúng tôi tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ra một cái thông báo gửi cho toàn bộ 11 xã.
Để tập trung là công tác tuyên truyền vận động người dân.
Không nên là nghe theo cái loại tuyên truyền cũng như cái cò đất như vậy để mà bán hết cái đất đai của mình đi.
Từ số liệu thống kê của huyện Hòa Vang cho thấy, rất ít giao dịch đất đai thực tế diễn ra ở thời điểm này.
Nên việc giao dịch đặt cọc mua bán.
Tại địa phương chủ yếu là ảo.
Chính vì thế, người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh tình trạng bị sập bẫy nhóm cò đất.
Gây ảnh hưởng đến tình hình kinh tế của cá nhân và gia đình.
Tối qua 12 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn Phú Bình, xã Phú Trung, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Hai thanh niên điều khiển xe máy lưu thông với tốc độ khá cao, tông trực diện vào hông xe tải ben tử vong.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 18 h 40 phút cùng ngày, Hoàng Gia và Bùi Văn Hiếu cùng chú tại xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy chở nhau lưu thông trên tuyến quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi đi đến đoạn km 19, cùng lúc này, chiếc xe ben mang biển số 93C 10108 do tài xế Lê Văn Thuật quê Thanh Hóa điều khiển.
lưu thông theo chiều ngược lại đang đánh lái qua đường.
Do chạy với tốc độ khá cao, đường tối khó quan sát nên hai nam thanh niên điều khiển xe máy đã không kịp xử lý, tông thẳng vào hông xe ben.
Cú tông quá mạnh khiến chiếc xe máy cùng hai người ngồi trên xe bị dội ngược ra trở lại.
Vụ tai nạn khiến hai nam thanh niên điều khiển xe máy tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Việc xử lý kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Theo kết quả xác minh của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị sử dụng kết quả chấm thẩm định bài thi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Là kết quả chính thức của kỳ thi.
Kết quả này thay thế cho kết quả do các hội đồng thi công bố trước đây.
Để xét công nhận tốt nghiệp và xét tuyển đại học cao đẳng đối với thí sinh liên quan.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Cập nhật lại điểm thi lên hệ thống phần mềm quản lý.
Để rà soát kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2017 2018.
Báo cáo kết quả về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và thông báo kết quả cho thí sinh liên quan trước ngày 25 tháng 3.
Thông báo kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2017 2018.
Sau khi giả soát, đồng thời cung cấp thông tin về điểm thi trong danh sách thống kê.
Để các trường đại học cao đẳng cập nhật, rà soát kết quả tuyển sinh đối với các thí sinh có liên quan.
Cùng ngày, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã có công văn.
Gửi Cục Nhà trường Bộ Quốc phòng và Cục Đào tạo Bộ Công an.
Các học viện, trường đại học về việc xử lý kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Theo kết quả xác minh của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Trước đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã công bố kết quả điều tra gian lận thi tại Hòa Bình.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an đã giám định 210 bài thi trắc nghiệm của 77 thí sinh có dấu hiệu bị can thiệp nâng điểm.
Liên quan đến vụ việc chồng tố cáo vợ có quan hệ không lành mạnh với học sinh lớp 10.
Vào ngày hôm qua, trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đã chính thức đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc truy tìm các đối tượng tung tin giả lên mạng xã hội.
Khiến cho một học sinh trong trường bị khủng hoảng tâm lý trầm trọng, không dám đến trường.
Thầy Đinh Văn Tuân, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ cho biết.
Trong khi công an thị xã La Ghi đang thụ lý giải quyết vụ việc cô giáo bị chồng tố cáo.
Có quan hệ không lành mạnh với một nam học sinh lớp 10.
Thì nhiều thông tin chưa đúng về vụ việc lan tràn trên mạng.
Một số trang mạng đã dùng hình ảnh của em Trần Công Mẫn, học sinh lớp 10 A3.
Gán ghép với hình ảnh cô giáo bị tố cáo và cho rằng Mẫn là người có quan hệ không lành mạnh.
Với cô giáo trong vụ việc trên, trong khi đơn tố cáo lại là một học sinh khác cùng lớp.
Sau khi vụ vu khống oan ức, em Mẫn suy sụp tinh thần, chấn động tâm lý, hiện đang tạm nghỉ học ở nhà.
Cuộc sống gia đình em Mẫn cũng bị xáo trộn vì bị nhiều người hiểu lầm.
Trước hậu quả nghiêm trọng này, trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ gửi công văn đề nghị.
Sở Thông tin và Truyền thông và Công an tỉnh Bình Thuận vào cuộc truy tìm những tổ chức cá nhân.
Đã đưa thông tin bịa đặt, thiếu kiểm chứng và sai sự thật lên mạng để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật. Qua đó giúp em Trần Công Mẫn, các học sinh, phụ huynh và giáo viên trong trường.
Sớm ổn định tâm lý, tập trung vào việc dạy và học.
Nhà trường khẳng định Trần Công Mẫn, học sinh lớp 10A3 là người không liên quan đến sự việc cô giáo bị chồng tố cáo.
Còn vụ việc cô giáo và năm học sinh khác có liên quan trong đơn tố cáo hiện đang được công an thị xã La Ghi.
Tập trung điều tra làm rõ. Nội dung tố cáo đúng hay sai phải chờ kết luận cuối cùng từ cơ quan điều tra.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương vừa tiếp nhận một bệnh nhân nữ 27 tuổi bị tác động mạch mắt.
Sau khi tiêm filler chất làm đầy, làm đầu mũi ngày thứ bảy.
Qua thăm khám và khai thác tiền sử bệnh sử, tiến sĩ bác sĩ Vũ Thái Hà, trưởng khoa nghiên cứu và ứng dụng tế bào gốc.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, bệnh nhân tiêm filler tại một cơ sở spa ở Đài Loan tạo hình mũi bằng kim nhọn.
Sau khi tiêm, bệnh nhân mất thị lực mắt và đau nửa đầu phải.
Bệnh nhân đã không được xử trí đúng và kịp thời, bệnh nhân về Việt Nam sau 7 ngày tiêm.
Trường hợp này đã quá trễ để xử lý, khó có thể giữ mắt phải cho bệnh nhân.
Đối với trường hợp này, bệnh nhân sẽ được điều trị theo đúng phác đồ xử trí tắc mạch.
Và phối hợp chuyên khoa mắt để xử trí mắt mất thị lực.
Qua trường hợp này thì tiến sĩ Hà cũng khuyến cáo để đảm bảo an toàn.
Chị em khi muốn tiêm filler làm đẹp cần tìm đến cơ sở y tế uy tín.
Người tiêm filler phải là các bác sĩ chuyên gia về tạo hình thẩm mỹ da liễu.
Có chứng chỉ hành nghề, chọn sản phẩm tiêm filler có nguồn gốc.
Kiểm chứng độ an toàn, tinh khiết. Sau khi tiêm cần được theo dõi và xử trí kịp thời.
Để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
qua trường hợp này tiến sĩ hà cũng khuyên cáo để đảm bảo an toàn

có chứng chỉ hành nghề chọn sản phẩm tiêm filler có nguồn gốc